Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Phước vừa tiến hành thực nghiệm điều tra vụ trộm cắp tài sản.
Xảy ra vào đêm ngày 5 tháng 1 tại hiệu bạc Vân Sang của gia đình ông Trần Văn Sang.
Chú Tiên An, Tiên Phước, Quảng Nam và thu giữ toàn bộ tăng vật của vụ trộm có giá trị gần 100 triệu đồng.
Qua thu thập tài liệu, chứng cứ, lực lượng công an đã bắt tạm giam đối tượng Trần Tam Tuyền.
chú Tiên Phước, Quảng Nam vì hành vi trộm cắp tài sản.
Tuyền khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã đột nhập vào hiệu bạc Vân Sang trộm cắp tài sản.
Sau đó Tuyền đem tài sản về phòng trọ của mình cất giấu một nửa và nhờ Lê Công Hoài Sang.
Chú cùng địa phương đem về phòng trọ cất giấu số còn lại.
Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ tăng vật vụ án.